năm việt nam lào và campuchia triển khai nhiều chuyến thăm cấp cao
và các hoạt động có ý nghĩa kỷ niệm năm đoàn kết hữu nghị việt nam lào
và năm hữu nghị việt nam campuchia hai nghìn mười bảy

Năm Việt Nam, Lào và Campuchia triển khai nhiều chuyến thăm cấp cao và các hoạt.
Động có ý nghĩa kỷ niệm năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào và năm hữu nghị Việt Nam Campuchia 2017. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng đã có chuyến thăm lịch sử tới Indonesia và Myanmar. Chưa bao giờ chỉ trong một năm các nhà lãnh đạo Việt Nam có tới 9 chuyến thăm với tất cả các cường quốc hàng đầu khu vực và thế giới.
Năm 2017 có thể coi là năm ngoại giao nước lớn.
Trong đó, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thăm Trung Quốc.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang thăm cấp nhà nước tới Trung Quốc và Liên bang Nga.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thăm Nhật Bản.
Và là nhà lãnh đạo Đông Nam Á đầu tiên tới thăm Hoa Kỳ.
Sau khi Tổng thống Donald Trump lên nắm quyền.
Gần đây, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân thăm Singapore và Australia.
Ngay sau khi hai nước tuyên bố sẽ sớm thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
Trong lịch sử ngoại giao Việt Nam chưa bao giờ có những dấu ấn đáng nhớ như năm 2000.
Đó là Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình thăm Việt Nam.
Chỉ chưa đầy một tháng sau Đại hội Đảng Cộng sản Trung Quốc lần thứ 19.
tổng thống donald trump đã trở thành tổng thống hoa kỳ đầu tiên thăm việt nam ngay trong năm đầu tiên của nhiệm kỳ
Dù bối cảnh khu vực và thế giới nổi lên không ít vấn đề phức tạp.
Song ngoại giao Việt Nam đã thúc đẩy cân bằng, hài hòa quan hệ với tất cả các nước lớn.
Nhờ có quan hệ tốt, ràng buộc lợi ích chặt chẽ hơn với các nước lớn, thế chiến lược của Việt Nam đã vững vàng hơn trước rất nhiều.
Việt Nam trở thành tâm điểm chú ý của cả thế giới trong đầu tháng 11 năm 2015.
Khi tuần lễ cấp cao APEC được tổ chức thành công tại Đà Nẵng đã thực sự nâng tầm đối ngoại đa phương.
Qua việc đảm nhiệm xuất sắc vai trò chủ nhà năm APEC hai nghìn.
Thành công rực rỡ của năm APEC Việt Nam 2017 cũng như những sáng kiến đóng góp chủ động và tích cực của Việt Nam.
Tại ASEAN, ASEM và Diễn đàn Kinh tế Thế giới đã nói lên tất cả.
Trên mặt trận đối ngoại đa phương, Việt Nam không phải là một nước lớn, nhưng dám nghĩ lớn.
Và ở mỗi diễn đàn đa phương, dấu ấn Việt Nam đã để lại đậm nét.
Với kết quả của hội nghị cấp cao APEC, cấp cao ASEAN, cấp cao Đông Á và hội nghị Bộ trưởng.
ASEM vừa qua, ngoại giao Việt Nam đã thực sự chủ động đóng góp xây dựng, định hình các thể chế đa phương.
Mà Đại hội Đảng 12 đã đề ra.
Đặc biệt, năm APEC Việt Nam 2017 đã xác lập vị thế mới của Việt Nam.
Trên bản đồ ngoại giao đa phương thế giới, khẳng định bản lĩnh và trí tuệ của đối ngoại đa phương Việt Nam.
Những kết quả của ngoại giao đa phương trong năm nay chính là tiền đề quan trọng.
Để ngoại giao Việt Nam tiếp tục gặt hái được nhiều thành tiệu quan trọng trong những chặng đường sắp tới.
Như Chủ tịch ASEAN năm hai nghìn.
ứng cử làm thành viên không thường trực của hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Chúng ta cũng có thể tự hỏi là APEC cũng nhiều năm, nhiều nước thực hiện.
Tại sao lại coi là thành công của APEC năm 2000?
Thành công hết sức lớn của Việt Nam.
Chính là vì năm 2017 tình hình thế giới hết sức khó khăn.
Những giá trị cốt lõi của APEC thì đang bị đe dọa.
Đó là APEC là thúc đẩy tự do thương mại, thúc đẩy liên kết kinh tế.
Nhưng tình hình thế giới trong năm 2017 đó là xuất hiện chủ nghĩa bảo hộ.
Đã đe dọa đến những cái giá trị cốt lõi trong hợp tác của APEC.
Nhưng với vai trò chủ tịch, chủ nhà của APEC năm.
Thì chúng ta hết sức thành công, đã gắn kết được các nền kinh tế thành viên.
Với những cái chủ đề mà chúng ta đã đề ra.
Và đặc biệt là trong năm APEC 2013.
Các nước đã đạt được cái sự nhất trí với chúng ta về tiếp tục những cái giá trị của APEC.
Tiếp tục duy trì việc.
Thúc đẩy liên kết kinh tế.
Và chúng ta đã tổ chức không phải chỉ ở tuần lễ cấp cao APEC.
Mà trong 10 hội nghị ở 10 tỉnh và thành phố.
Chúng ta cũng tiếp tục duy trì được cái xu thế này.
Và chính vì vậy thì cái việc mà các nước đến APEC tại thành phố Đà Nẵng vào tháng 11.

Sự tham dự đông đảo gần như là nhiều nhất trong những năm.
Qua.
Cấp cao nhất của các nền kinh tế thành viên của APEC.
Thì điều đó là khẳng định là các nước là ủng hộ cái chủ đề của Việt Nam.
Ủng hộ vai trò của Việt Nam.
Và đặc biệt là đánh giá cao cái vị thế của Việt Nam.
Trong việc chúng ta cũng tạm gọi.
Đó là cũng đã tham gia vào dẫn dắt những cái nền kinh tế của APEC trong năm 2018.
Thì điều đó thì có thể nói là chúng ta hết sức thành công.
Trong năm qua, đường biên giới trên bộ với các nước láng giềng nhìn chung ổn định.
Việt Nam đã phối hợp triển khai hiệu quả công tác quản lý biên giới và cửa khẩu.
Theo các hiệp định, thỏa thuận đã ký với Trung Quốc, Lào và Campuchia.
Đồng thời thúc đẩy hợp tác biên giới, liên cửa khẩu và thể chế hóa hơn nữa công tác quản lý đường biên giới.
Ngoại giao phục vụ phát triển đã góp phần quan trọng giữ đà tăng trưởng kinh tế.
Hội nhập quốc tế của đất nước.
Đi liền với những chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao là hàng trăm thỏa thuận hợp tác.
Hợp đồng lớn trị giá hàng chục tỷ đô la Mỹ, là những khoản viện trợ trị giá hàng chục triệu đô la.
Với nguồn vốn đầu tư nước ngoài năm nay có thể đạt 35 tỷ đô la Mỹ và kim ngạch xuất khẩu trên 200 tỷ đô la Mỹ.
Có một phần đóng góp quan trọng của ngoại giao vì đã tranh thủ được quan hệ chính trị.
Ngoại giao tốt với các đối tác để phục vụ thiết thực các lợi ích phát triển của đất nước.
Ngoại giao cũng đã làm tốt công tác vận động người Việt Nam ở nước ngoài cũng như công tác bảo hộ công dân.
Ngư dân, lao động Việt Nam, xử lý kịp thời, hiệu quả các vấn đề phát sinh.
Ngoại giao Việt Nam đã tận dụng quan hệ tốt với các nước cũng như mọi cơ hội trong các chuyến thăm.
Gặp gỡ, tiếp xúc cấp cao tại các hội nghị, diễn đàn đa phương để vận động các nước.
Dành cho ngư dân, kiều dân, lao động ta ở nước ngoài sự đối xử nhân đạo thuận lợi.
Từ đầu năm đến nay, Bộ Ngoại giao đã thực hiện công tác bảo hộ đối với khoảng 5.500 công dân và ngư dân gặp nạn.
Đưa được gần 2.000 ngư dân bị nước ngoài bắt giữ về nước.
Đối ngoại là điểm sáng nổi bật của Việt Nam trong năm 2015.
Đây là điều được lãnh đạo Đảng, Nhà nước và bạn bè quốc tế khẳng định.
Ngoại giao đã thực sự góp phần quan trọng quảng bá hình ảnh đất nước.
Khẳng định Việt Nam là điểm đến an toàn, thân thiện, hấp dẫn của đầu tư, du lịch, góp phần nâng cao sức mạnh mềm của đất nước.